Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đang thụ lý điều tra vụ giết người xảy ra trên địa bàn huyện Đức Hòa.
Theo cơ quan công an, anh Võ Văn Vọng sinh năm 1983, trú tại thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Đã kết hôn với Phan Thị Thanh Kiều, sinh năm 1990, trú tại huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh vào năm 2000.
Đến đầu năm 2017, do hai vợ chồng thường xuyên mâu thuẫn nên Kiều bỏ nhà đi.
Và sống như vợ chồng với Lê Ngọc Tài sinh năm 1979, trú tại quận 3 tp hcm.
Còn Vọng ở nhà mẹ vợ cùng với con trai út.
Chiều ngày 2 tháng 9 năm 2019, Tài chở Kiều về nhà thì gặp và xảy ra mâu thuẫn với anh Vọng dẫn đến đánh nhau.
Tài đã dùng súng bắn bốn phát vào người anh Vọng khiến nạn nhân bị xuất huyết não, gãy xương sườn, thủng hai phổi.
Sau đó Kiều lấy xe chở Tài bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tài về hành vi giết người.
Và Kiều về hành vi che giấu tội phạm.
Tuy nhiên, Tài đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 15 tháng 9, cơ quan chức năng ra quyết định truy nã Tài.
Đến ngày 9 tháng 10, lực lượng cảnh sát truy nã đã bắt được Tài.
Tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp Hcm.
Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa tiếp nhận đối tượng Trương Hoàng Vũ.
Sinh năm 1994, trú tại ấp 5, thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Ra đầu thú về hành vi cối gây thương tích.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Trương Hoàng Vũ đến nhậu tại nhà người quen thuộc ấp 5 thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Tại đây, Vũ xảy ra mâu thuẫn với anh Hồ Văn Ký sinh năm 1991.
Trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Vũ đã dùng dao Thái Lan đâm vào người anh Ký gây thương tích.
Sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 10 tháng 10, công an huyện Đông Hải ra quyết định truy nã.
Đối với Trương Hoàng Vũ về tội cố ý gây thương tích.
Đến ngày 31 tháng 10, qua công tác vận động.
Đối tượng Trương Hoàng Vũ đã đến công an huyện Đông Hải đầu thú.
Và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Như đã thành quy luật, vào những tháng cuối năm.
Tội phạm cướp giật tài sản lại có chiều hướng gia tăng.
Thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này tuy không mới.
Nhưng hành vi lại ngày càng manh động và táo tợn.
Đáng chú ý là có một số nạn nhân còn bị cướp giật tài sản.
Ngay tại nhà của mình, phản ánh tại tỉnh Bến Tre.
Bà Trần Thị Nhĩ ở xã Phước Long, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Là một trong các bị hại bị giật dây chuyền vàng.
Ngay tại tiệm tạp hóa nhà mình.
Vào một buổi trưa, một thanh niên đeo khẩu trang.
Giả vờ đến tiệm tạp hóa của bà Nhĩ mua hàng.
Khi thấy bà Nhĩ ở nhà một mình, đối tượng đã ra tay.
Cướp giật sợi dây chuyền vàng 18K có trọng lượng 5,5 chỉ.
Mà bà Nhĩ đang đeo trên cổ rồi phóng xe tẩu thoát.
Tương tự như trường hợp của bà Trần Thị Nhĩ.
Bà Lưu Thị Thúy Nga, chú xã Phú Nhuận, thành phố Bến Tre.
Cũng bị một đối tượng giả vờ mua hàng.
Rồi cướp giật sợi dây chuyền 2,9 chỉ vàng 18K.
vào ngày mùa một tháng mười năm hai nghìn mười chín
Ngay tại tiệm tạp hóa của bà.
Vì có ông xã với thằng cháu ở đây nó không có thực hiện được.
Thành ra nó lợi đặng nó đợi ông xã với thằng cháu.

Nó quay trở lại.
nó quay tới lại nó quay tới lại nó quay tới lại

Nó biểu cô khắc giùm nha cô.
La ờ vậy rồi nó bước lên đây.
Nó giật dây chuyền cô là nó chạy luôn.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Lực lượng công an Bến Tre đã bắt giữ được nhiều đối tượng có liên quan.
Trong đó có Nguyễn Thành Trí.
sinh năm 1993, quê tỉnh Cà Mau.
Tại cơ quan công an, Trí khai nhận.
Trước khi bị bắt, đối tượng đã thực hiện 7 vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn huyện Rồng Trôm và thành phố Bến Tre.
Trong đó có hai vụ cướp giật dây chuyền của bà Nhĩ và bà Nga.
Theo số liệu thống kê, từ đầu năm 2019 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã xảy ra 28 vụ cướp giật tài sản.
Giá trị tài sản thiệt hại khoảng 260 triệu đồng.
Cơ quan chức năng đã điều tra làm rõ 20 vụ.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra 16 đối tượng cướp giật.
Hầu hết bị hại trong số các vụ cướp giật tài sản đều là phụ nữ.
Điểm chung ở các nạn nhân bị cướp giật.
Là để cho các đối tượng nhìn thấy tài sản.
Và sơ hở trong việc quản lý tài sản của mình.
Nên đã tạo cơ hội cho bọn tội.
Phạm ra tay cướp giật. Tác đấu tranh cướp giật tài sản, nhận thấy đối tượng thực hiện hành vi ngày càng manh động, không chỉ giật tài sản của người đi đường mà còn giật cả tài sản của những người buôn bán tạp hóa.
Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản.
Cùng với nỗ lực của cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong việc bảo quản tài sản.
Đừng tự biến mình thành con mồi của bọn cướp giật.
Đêm ngày 6 tháng 11 vừa qua.
Trong quá trình kiểm tra địa bàn trên tuyến cao tốc Hòa Lạc Hòa Bình.
tổ công tác đội cảnh sát giao thông số mười một
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Đã phát hiện xe ô tô khách biển kiểm soát Lào.
Nghi chở gỗ lậu.
Thấy tổ công tác, lái xe bất ngờ tăng tốc.
Phát hiện có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã bám sát.
Đồng thời báo tổ khác cũng trên tuyến cao tốc Hòa Lạc Hòa Bình.
Đón lõng phía trước.
Khi tiến hành dừng xe, lái xe có thái độ không hợp tác.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện.
Ở thùng xe đang để 48 thanh và tấm gỗ pơ mu nhóm 2A.
Loại xếp trong nhóm gỗ quý hiếm.
Tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số lâm sản này.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tài xế là Trần Thanh Lâm, sinh năm 1975.
Trú tại huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã gợi ý để bỏ qua vụ việc.
Nhưng tổ công tác kiên quyết lập biên bản xử lý.
Và hiện vụ việc đã được bàn giao cho.
Chi cục Kiểm lâm Hà Nội để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau một thời gian tích cực phối hợp kiểm tra.
So sánh đặc điểm nhận dạng cá nhân.
Đến 20 giờ tối qua, Bộ Công an Việt Nam.
Và cơ quan thực thi pháp luật của Vương quốc Anh.
Đã xác định 39 nạn nhân thiệt mạng.
Trong container được phát hiện.
Tại hạt Essex, Đông Bắc London, Vương quốc Anh.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2019.
Đều là người Việt Nam.
ba mươi chín công dân này có hộ khẩu thường trú
Tại các tỉnh.
Thành phố Hải Phòng, Hải Dương, Nghệ An.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bộ Công an Việt Nam rất lấy làm tiếc.
Và xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất.
Tới gia đình các nạn nhân.
Và mong gia đình các nạn nhân sớm vượt qua.
Những nỗi đau thương mất mát to lớn này.
Hiện các cơ quan chức năng của Việt Nam.
Đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng.
Vương quốc Anh thực hiện công tác bảo hộ công dân.
Đồng thời phối hợp với cảnh sát.
Vương quốc Anh khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Ngay sau khi thông tin này được phát đi.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã gửi lời chia buồn đến người thân.
Của các nạn nhân đã thiệt mạng tại Anh.
Nội dung như sau.
Thay mặt Chính phủ, tôi xin gửi lời.
Chia buồn sâu sắc nhất đến những bậc.
Ông bà, cha mẹ, vợ chồng, anh chị em.
Con cháu, người thân.
Của các nạn nhân đã thiệt mạng.
Tại nước Anh xa xôi.
Đây không chỉ là nỗi đau thương vô hạn.
Của gia đình người thiệt mạng.
Mà cũng là nỗi đau chung của cả cộng đồng.
Của từng trái tim người Việt và nhân dân thế giới.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo.
Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, các cơ quan địa phương.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng.
Của Anh để khẩn trương xử lý.
Các vấn đề liên quan, xác định thông tin.
Danh tính nạn nhân, thực hiện các biện pháp.
Bảo hộ cần thiết, sớm đưa các nạn nhân.
Trở về với Tổ quốc, về với gia đình, người thân.
Chính phủ Việt Nam lên án mạnh mẽ.
Những hành vi mua bán người.
Đưa người ra nước ngoài bất hợp pháp.
Và kêu gọi các quốc gia trong khu vực.
Và trên thế giới, tiếp tục kiên quyết.
Phòng chống loại tội phạm đặc biệt nguy hiểm này.
Không để tái diễn, sớm hoàn tất.
Điều tra, truy tố, xét xử.
Để nghiêm trị những kẻ phạm tội.
Chính phủ Việt Nam đánh giá cao các cơ quan chức năng.
Phía Anh đã phối hợp chặt chẽ.
Với cơ quan chức năng Việt Nam.
Trong quá trình xử lý vụ việc này.
Trân trọng cảm ơn những người dân Anh.
Kiều bào ta ở Anh và các nước trên thế giới.
Đã quan tâm chia sẻ, bày tỏ.
Lòng tiếc thương đối với các nạn nhân.
Trong vụ việc này.
Với lòng tiếc thương vô hạn.
Tôi xin chia sẻ mất mát to lớn này.
Với gia đình các nạn nhân.
Và đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, đoàn thể, người dân địa phương.
Và cả nước chia sẻ, động viên.
Hỗ trợ để các gia đình nạn nhân.
Sớm vượt qua nỗi đau thương.
Không gì bù đắp được.
Và phóng viên INTV.
Cũng đã có mặt tại huyện Diễn Châu.
Để ghi nhận về công tác tuyên truyền của lực lượng công an.
Tỉnh Nghệ An nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Về xuất cảnh trái phép, giúp người dân.
Hiểu rõ hơn, cảnh giác với những thủ đoạn.
Lừa gạt đưa người đi lao động và di cư trái phép.
Tại một số xã trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Đời sống người dân còn gặp.
Nhiều khó khăn, nhiều người cũng đã từng.
Nghĩ việc đi xuất cảnh trái phép.
Để cải thiện cuộc sống của mình.
Tuy nhiên, dưới sự vận động và tuyên truyền.
Của lực lượng công an cũng như các cấp chính quyền.
Họ đã hiểu được hệ lụy.
Của việc đi xuất cảnh trái phép.
Và họ đã quyết tâm phát triển.
Kinh tế trên chính quê hương đất nước.
Xã Diễn Kim, huyện Diễn Châu.
Là một xã ven biển của tỉnh Nghệ An.
Người dân chủ yếu sống bằng nghề đi biển.
và chế biến thủy hải sản.
Nên kinh tế còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, đến nay nhiều người dân.
Đã biết vượt lên hoàn cảnh.
Xóa suy nghĩ đi xuất khẩu.
Ở nước ngoài mà ổn định.
Làm ăn sinh sống ở vùng biển của mình. Vùng quê nhà tôi á, thì là nói chung là kinh tế đang còn gặp nhiều cái khó khăn. Có những lúc người dân cũng muốn hiểu là đi nước ngoài để cải thiện, kiếm thêm đồng thu nhập. Nhưng mà vì một cái tinh thần và công an huyện đến công an xã luôn người ta luôn luôn động viên mình.
Họ động viên cái đó đúng ý nghĩa quá.
Cho nên là nhân dân ta có nghĩa là họ cảm nhận được.
Mà nhưng anh vẫn cảm nhận được là khuyên.
Những bà con anh em ta làm những.
Việc làm cải thiện cái ngành của mình.
Trên đất biển cho ta.
Cảm thấy cái nghề nó xứng đáng.
Chứ còn ta không đi nước ngoài để chui lủi.
Đến từng hộ dân.
Để tuyên truyền, công an huyện Diễn Châu.
Và công an các xã đã giúp người dân hiểu rõ hơn với những thủ đoạn lừa gạt đưa người đi lao động, di cư trái phép của một số đối tượng để người dân nâng cao cảnh giác. Người dân.
Hiện nay thì rất là cái tư tưởng rất là dao động và suy nghĩ rằng nếu như về cái việc quản.
lừa gạt đưa người đi lao động
Đi con đường trái phép như vậy thì nhân dân cũng thấy rất là băn khoăn. Do đó chúng tôi.
Tôi đề nghị với pháp luật phải làm rõ cái vấn đề những con người để.
Lao động đúng theo cái chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Hàng năm thì chúng tôi có thành lập.
Các tổ tuyên truyền pháp luật.
Ngoài ra thì giao khoán việc.
Cho các đồng chí.
Phụ trách các địa bàn.
Nắm sát cái tình hình.
Di biến động trong nhân dân.
Đặc biệt là số công dân.
Có những hoạt động xuất khẩu.
Tức là tự liên hệ.
Đi lao động ở nước ngoài.
Không thông qua chính quyền.
Hoặc là các cái tổ chức.
mà đến địa bàn

Để môi giới, chèo kéo.
Một cách bất hợp pháp.
Vẫn biết nhu cầu tìm việc làm.
Để có thêm thu nhập của người dân là chính đáng.
Tuy nhiên, người lao động không nên.
Vì cái lợi trước mắt mà xuất cảnh đi lao động.
Trái phép tại nước ngoài.
Bởi những hệ lụy và tổn thương về tinh thần, thể xác.
Mà những nạn nhân đã phải gánh chịu.
thì không gì có thể bù đắp được.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh ngày 8 tháng 9 năm 1984.
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở.
Trước khi trốn tại thôn 3.
Xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng.
Có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Trốn ngày 30 tháng 5 năm 2000.
Và đối tượng Trịnh Đình Trường.
Sinh ngày 1 tháng 8 năm 1996.
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở.
Trước khi trốn tại thôn.

Xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng.
Có nốt ruồi cách 0,7 cm trên sau mép trái.
Trốn ngày 28 tháng 6 năm 2019.
Còn về tội trốn thi hành án.
Cơ quan thi hành án.
Hình sự công an tỉnh Điện Biên.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Đối tượng Vàng Tầng Sáng.
Sinh năm 1961.
Hộ khẩu thường trú tại bản Na Côm.
Xã Hẹ Muông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đặc điểm nhận dạng.
Có nốt ruồi cách 1 cm sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những.
Thông tin có giá trị, pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp.
Các đối tượng tuyệt đối không nên có những.
Hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều.
Quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.